Xin kính chào quý vị và mời quý vị cùng tiếp tục đến với bản tin 113 online với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mở đầu sẽ là thông tin về vụ nổ ở gara ô tô Lê Hiển tại xóm 12 xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Khiến hai người tử vong, bốn người bị thương, trong đó có ba cháu nhỏ cùng một gia đình.
Nguyên nhân ban đầu là nghi do nạn nhân cưa bom.
Theo thông tin từ người dân, nguyên nhân vụ nổ nghi do chủ gara ô tô được một người hàng xóm nhờ cưa hộ cục sắt nghi là bom và xảy ra vụ nổ.
Vụ nổ đã khiến cho anh Lê Tiến Hiển sinh năm 1985 tử vong tại chỗ, còn anh Nguyễn Duy Nhật sinh năm 1993 sau khi được đưa đến bệnh viện cấp cứu cũng đã tử vong.
Chính quyền xã cho biết trong 4 nạn nhân bị thương nặng có 3 trẻ nhỏ đều là anh em trong một gia đình. Đến sáng nay đang được cấp cứu và đã qua cơn nguy kịch.
Trước đó, vụ nổ xảy ra vào khoảng hơn 16 h ngày 2 tháng 4 tại gara ô tô Lê Hiển, xóm 12, xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu.
Tại hiện trường vụ nổ, chủ gara ô tô tử vong và 5 người khác bị thương.
Đến hơn 21 h ngày 2 tháng 4, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám nghiệm để điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Một thông tin chúng tôi vừa cập nhật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cây lớn tại trường học đã bất ngờ bị bật gốc và đổ ra phía ngoài ở đường Nguyễn Văn Thủ, tránh ngang lối đi, khiến cho 5 người bị thương.
Được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Vụ việc xảy ra vào 7 giờ sáng nay tại trường Trung học cơ sở Trần Văn Ơn ở đường Nguyễn Văn Thủ, quận 1, tp Hcm.
Vào thời điểm trên, khi phụ huynh đưa con tới trường, bất ngờ cây me tây cao khoảng 15 mét, đường kính gốc khoảng 1 mét trong khuôn viên trường bật gốc đổ đè sập tường.
Phát hiện vụ việc, nhiều phụ huynh đang dừng xe máy trước cổng trường hốt hoảng tháo chạy.
Ghi nhận khoảng 4 đến 5 xe máy bị tán cây đổ đè lên làm hư hỏng.
Thân cây nằm chắn ngang đường và phần gốc trồi lên khỏi mặt đất, phần rễ cây bị mục ruỗng.
Và nhận được tin thì bệnh viện đã cử hai xe cứu thương đến hiện trường.
Lãnh đạo công an quận 1 xác nhận có một học sinh và 5 người lớn bị thương.
Hiện công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên công viên cây xanh tp hcm và các cơ quan chức năng đang xác định nguyên nhân cây ngã.
Còn tại Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Phạm Khánh Trường, Nguyễn Hồng Thái và Đoàn Minh Trí là đồng phạm với bị can Võ Minh Khánh trong vụ án giết người xảy ra tại xã Bình Thới, huyện Bình Đại.
Khánh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại khởi tố và bắt tạm giam trước đó.
Theo hồ sơ vụ án vào tối ngày 6 tháng 8 năm 2022, Khánh cùng với Trường trong lúc đi nhậu đã xảy ra mâu thuẫn với một nhóm thanh niên tại quán.
Trong lúc xô sát, Khánh đã dùng cây rựa mang theo chém vào đầu Phạm Minh Tâm nhiều nhát.
Các đối tượng còn lại không ngăn cản mà còn tiếp tục dùng tay chân đánh Tâm rồi bỏ đi tìm nhóm thanh niên kia.
Tâm sau đó được người thân đưa đi cấp cứu và trình báo sự việc với cơ quan công an.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục xác minh và điều tra làm rõ vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng mua bán trái phép chất ma túy qua mạng xã hội và gửi hàng qua các dịch vụ vận chuyển.
Vừa bị công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ ao công an thành phố bắt giữ.
Và trong đó thì các đối tượng có một nữ là youtuber thường livestream bán hàng nên đã thu hút khá đông lượng người theo dõi.
Theo đó, vào chiều ngày 27 tháng 3, các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Quang Minh.
Chú tại quận Sơn Trà và các bạn gái là Phan Thị Thảo Ly, chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Đang cất giữ túi sách có chứa 13 gói cần sa.
Khám xét khẩn cấp căn hộ của hai đối tượng tại quận Ngũ Hành Sơn.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ khoảng 1 kg ma túy cần sa, 3 cân tiểu ly và các tăng vật khác.
Qua đấu tranh, Minh khai nhận mua ma túy từ Nguyễn Hữu Phúc ở quận Liên Triểu là chủ của tài khoản Telegram có tên 42x Market.
Khám xét nơi ở của Phúc phát hiện ba gói cần sa.
Từ tháng 6 năm 2022, Phúc sử dụng tài khoản này để giao dịch ma túy với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Công an quận Liên Triểu tiếp tục giữ người khẩn cấp đối với Ngô Huỳnh Salem, chú tại quận Hải Châu và.
Thu giữ một gói cần sa và các tăng vật khác.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu điều tra mở rộng.
Thưa quý vị và các bạn, sau đại dịch Covid-19 thì hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh qua đường hàng không quốc tế dần trở lại bình thường.
Với lợi thế di chuyển nhanh, hàng không đã trở thành công cụ được nhiều nhóm đối tượng lợi dụng để vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia.
Và tại Việt Nam, các sân bay quốc tế như Nội Bài Hà Nội và Tân Sơn Nhất Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận sự phức tạp của tình trạng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thực tế này đã và đang đặt ra những khó khăn và thách thức trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh. Ngày 16.
Tháng 3 năm 2023, tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, lực lượng hải quan phát hiện hơn 11 kg ma túy.
Ngụy trang trong các tuyếp kem đánh răng được vận chuyển từ Pháp về Việt Nam.
Trước đó, ngày 12 tháng 1 năm 2023.
Tại sân bay Nội Bài, lực lượng công an phối hợp cùng lực lượng hải quan phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi buôn bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ Hà Lan về Việt Nam.
Thu giữ 6.790 gram ketamin và hơn 51 kg ma túy tổng hợp MDMA.
Đáng chú ý, số ma túy này được cất giấu tinh vi trong các túi kẹo sô cô la.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, hàng không trở thành một trong những tuyến trọng điểm vận chuyển trái phép các chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Các đối tượng thường lợi dụng cái việc là cất giấu hàng hóa, cất giấu các chất ma túy vào những cái hàng hóa.
Có thể là hàng xách tay hoặc là hàng ký gửi, trà trộn những cái chất ma túy vào những cái hàng hóa đó để vận chuyển.
Thứ hai nữa là các đối tượng thường có những thủ đoạn để lôi kéo, mua chuộc, dụ dỗ những người mà có cái nhu cầu đi lại bằng đường hàng không.
Để tham gia vận chuyển thuê trái phép chất ma túy.
Ngoài hành vi dụ dỗ người cầm thuê.
Các đối tượng cũng triệt để lợi dụng hình thức ký gửi hàng hóa qua biếu phi mậu dịch, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phần lớn ma túy được chuyển về Việt Nam đều là ma túy tổng hợp và tiền chất ma túy với nhiều hình dạng, màu sắc bắt mắt, được cất giấu tinh vi dưới nhiều dạng hàng hóa.
Lợi nhuận cho việc buôn bán vận chuyển chất ma túy là rất lớn, cho nên là nó hối thúc.
Là nó luôn luôn là làm cho các đối tượng nó tìm đủ mọi phương thức thủ đoạn, cất giấu được ở đâu là chúng cất giấu.
Và có thể là.
Lợi dụng được bất kỳ khe hở nào hoặc là những cái cơ chế chính sách nào thì chúng đều lợi dụng.
Bộ Công an cũng đã phối hợp với các đơn vị để tăng cường công tác kiểm soát, kiểm tra và đặc biệt là soi chiếu hành lý.
Làm sao trang bị đầy đủ phương tiện khoa học kỹ thuật để đáp ứng và đấu tranh có hiệu quả.
Để nhằm phát hiện ra những cái gói hàng, những cái loại hàng cũng như là những cái loại ma túy.
Mà các tội phạm.
Ma túy lợi dụng để có thể trà trộn vào trong rất nhiều chất lỏng, chất rắn để phát hiện được.
Nhìn vào các vụ án ma túy đình đám kể trên, có thể thấy điểm chung là điểm xuất phát của các đường dây vận chuyển ma túy tổng hợp.
Đến từ một số quốc gia châu Âu, đặc biệt là Đức và Hà Lan.
Đối tượng cầm đầu ở nước ngoài điều hành các đối tượng không biết nhau ở trong nước.
Đảm nhiệm các khâu giao hàng, nhận hàng, liên lạc chủ yếu qua mạng xã hội.
Khi giao hàng, đối tượng cầm đầu thường xuyên chỉ đạo thay đổi địa chỉ.
Số điện thoại người nhận, thuê shipper giao hàng lòng vòng nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Nếu thấy nghi ngờ sẽ lập tức bỏ của chạy lấy người, khiến nhiều kiện hàng ma túy không có người nhận trở thành hàng vô chủ.
Vấn đề cơ chế trao đổi thông tin, vấn đề tổ chức các biện pháp phòng ngừa.
Vấn đề phối hợp trong phát hiện, trong điều tra đối với các vụ án về ma túy ở lĩnh vực hàng không như thế nào.
Thì tôi cho rằng đấy là có lẽ rằng là ở lĩnh vực hàng không.
Thì cái quan hệ phối hợp là một trong những cái giải pháp rất quan trọng.
Lực lượng chức năng cho biết, để chủ động phòng chống tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến đường hàng không.
Thời gian tới sẽ tăng cường giám sát các tuyến hàng không quốc tế, đặc biệt là từ châu Âu về Việt Nam.
Trên cơ sở làm tốt công tác nắm tình hình, xác định cụ thể các đường dây, tuyến vận chuyển chính để đấu tranh ngăn chặn từ sớm, từ xa.
Công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ.
Hai đối tượng là Y Thi Cờ Đơ, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Y Quang Nie, chú ở thị xã Buôn Hồ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Do có tiền tiêu xài cá nhân, Y Quang điều khiển xe máy chở Y Thi đến xã Cua Đăng, huyện Cư Mờ Ga để tìm tài sản lấy trộm.
Tại đây khi phát hiện nhà một người dân không khóa nên cả hai đột nhập và lấy đi nhiều tài sản như máy tính xách tay.
Lắc tay vàng, điện thoại di động và đồng hồ.
Số tài sản trên là của ông Trần Quốc Thanh, Việt kiều định cư tại.
Mỹ về Việt Nam thăm gia đình.
Tổng giá trị tài sản Y Thi và Y Quang lấy được trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Sau đó cả hai tiếp tục đi trộm cắp tại một cửa hàng vật liệu xây dựng ở Buôn Co Hê và lấy được hai điện thoại di động.